Mặc dù có 9 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Nhưng đối tượng Đặng Thị Loan, sinh năm 1958, trú tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục phạm tội.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã bắt tạm giam đối tượng này.
Để phục vụ công tác điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt xảy ra tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Trước đó, một người phụ nữ trú tại thành phố Vĩnh Long đã đến một tiệm vàng trên địa bàn phường để mua vàng.
Sau khi thỏa thuận xong, người phụ nữ lấy số tiền hơn 22 triệu đồng ra để chuẩn bị trả tiền cho chủ tiệm vàng.
Lúc này Đặng Thị Loan đứng gần đó đã tiến lại gần người phụ nữ bảo đưa tiền kiểm lại.
Nhầm tưởng Loan là nhân viên của tiệm vàng nên người phụ nữ đã đưa tiền cho Loan.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng và người phụ nữ vàng mua vàng không chú ý, Loan đã rời khỏi tiệm vàng và bỏ chạy.
Tuy nhiên, chạy được hơn 100 mét thì bị người dân bắt và giao cho cơ quan công an xử lý.
Cũng với hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1987, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, do không có tiền tiêu xài nên Hiếu nảy sinh ý định tìm người để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 16 tháng 3, Hiếu đi đến khu vực cầu Cái Lân thuộc huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Và điện thoại cho ông Trần Văn Bé Út Mười điều khiển xe mô tô đến chở Hiếu về chuyện chợ mới với tiền công là 500.000 đồng.
Khi đến huyện Chợ Mới, Hiếu mượn điện thoại của ông Mười gọi cho bạn, sau đó giả vờ quên không trả lại.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sau khi mượn được xe máy của ông Mười, Hiếu đem đi bán cùng với điện thoại của ông Mười.
Tiếp nhận tin báo của bị hại, công an huyện Chợ Mới đã bắt giữ được Hiếu khi đang thực hiện hành vi lừa đảo thêm một nạn nhân khác.
Tại địa bàn xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Hiếu là đối tượng đã có 3 tiền án về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Lộc vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Hai đối tượng là Nguyễn Phương sinh năm 1998 và Nguyễn Hà sinh năm 1994 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Nạn nhân của hai đối tượng chủ yếu là những người bán vé số.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ ngày 20 tháng 3.
Phương điều khiển xe máy chở Hà đến địa phận xã Đại Hòa, huyện Đại Lộc thì gặp một người đi xe đạp bán vé số.
Nên Phương đã gọi dừng lại hỏi mua.
Khi người này đưa lốc vé số cho Hà thì Phương điều khiển xe máy bỏ chạy.
Cướp được 252 vé số, hai đối tượng đưa cho người quen bán lại lấy tiền.
Tại cơ quan công an, ngoài vụ cướp giật trên, Phương và Hà còn khai nhận thực hiện hai vụ cướp giật vé số.
Tại xã Đại Minh, huyện Đại Lộc và thị xã Điện Bàn.
Hai đối tượng đã trộm xe máy ở thành phố Đà Nẵng để làm phương tiện đi gây án.
Trong khi đó, bốn bị cáo Huỳnh Văn Duy, Nguyễn Trí Lâm, Nguyễn Văn Tiến và Võ Quốc Bảo cùng quê tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm cũng về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h ngày 2 tháng 5 năm 2022, Duy chở Lâm, Tiến và Bảo trên xe mô tô biển số 62K 63.
Đến địa phận phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Thì phát hiện Nguyễn Tuấn Hưng đang ngồi trong công viên.
Bên cạnh có để chiếc điện thoại iPhone nên bốn đối tượng tiếp cận Hưng để lấy điện thoại rồi bỏ chạy.
Hưng đuổi theo thì bị nhóm của Duy dùng tay và mũ bảo hiểm đánh vào người.
Sau đó bốn đối tượng mang điện thoại vừa cướp được đi bán rồi chia nhau tiêu xài.
Duy là đối tượng có một tiền án về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lâm và Bảo đều có hai tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Duy 5 năm tù, Tiến 2 năm 6 tháng tù, Lâm 2 năm tù và Bảo 1 năm 6 tháng tù cùng với tội cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều thông báo tuyên truyền của cơ quan chức năng về việc đã sử dụng rượu bia thì không lái xe.
Tuy nhiên, sau cuộc liên hoan tụ tập thì nhiều dân nhậu vẫn cố tình điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Liên tục trong những ngày gần đây, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều chốt kiểm tra nồng độ cồn trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông, qua đó đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
21 giờ tại tuyến đường quốc lộ 6 trên địa bàn thành phố Sơn La.
Chưa đầy một tiếng sau khi ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La đã liên tiếp phát hiện và xử lý nhiều trường hợp.
Trong đó có vị tài xế này, chở phía sau là bạn gái.
Kết quả nồng độ cồn đo được là

Sau khi lập chốt kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông Sơn La tiến hành dừng hàng trăm phương tiện.
Cả ô tô và mô tô để kiểm tra nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Về cơ bản, mọi người đã chấp hành.
Những người vi phạm cũng coi đây là bài học cần rút kinh nghiệm sâu sắc.
Trong đợt cao điểm kiểm tra về nồng độ cồn, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Anh em chúng tôi ghi nhận được đa số người dân đã có hiểu biết sâu rộng về luật giao thông đường bộ.
Và đặc biệt là các lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên còn một số các trường hợp vì lý do cá nhân, khách quan đã sử dụng rượu bia.
Vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông, anh em chúng tôi đã xử lý theo quy định.
Sau gần một tháng ra quân.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La đã tổ chức kiểm tra trên 8.000 lượt phương tiện.
Phát hiện, lập biên bản xử lý đối với 1.646 trường hợp vi phạm, phạt tiền trên 6,2 tỷ đồng.
Đặc biệt trong đó có 22 trường hợp vi phạm không chấp hành. Khi phát hiện các cái trường hợp vi phạm về nồng độ cồn mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông, tổ công tác chúng tôi là kiên quyết lập biên bản, tạm giữ phương tiện.
Theo đúng quy định. Bên cạnh đó sẽ tuyên truyền, giải thích đối với người vi phạm.
Về tác hại của việc sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm theo chuyên đề, trong đó tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về luật giao thông đường bộ.
Đồng thời, thực hiện quyết liệt việc kiểm soát nồng độ cồn.
Nhằm tạo sự chuyển biến tích cực tình hình, tiến tới hình thành thói quen, văn hóa, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Một vụ nổ lớn đã xảy ra tại gara ô tô trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vào chiều qua mùng 2 tháng 4, khiến 6 người thương vong.
Cụ thể, vụ nổ gara xảy ra tại xóm 12 xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, nhiều người đang có mặt tại hiện trường phát hiện chủ gara ô tô tử vong tại chỗ.
5 người khác bị thương.
Trong đó có 3 trẻ em. Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường ngay sau đó, phối hợp đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu và điều tra nguyên nhân.
Vào tháng 5 năm 2022, trong lúc can ngăn mâu thuẫn giữa hai người hàng xóm, bị cáo Hoàng Văn Huy, chú tỉnh Bắc Kạn.
Đã dùng tay gạt đẩy bị hại là ông Nông Văn Toàn, khiến bị hại ngã ngửa về sau và tử vong.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa mở phiên xét xử phúc thẩm sau khi nhận kháng cáo của bị cáo Huy.
Tại bản án sơ thẩm, bị cáo Huy bị tuyên án 14 tháng tù, bồi thường cho gia đình bị hại 80 triệu đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo cung cấp thêm các tài liệu mới.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo, xử phạt Hoàng Văn Huy 14 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Với hành vi cướp giật tài sản, Huỳnh Văn Duy, Nguyễn Trí Lâm, Nguyễn Văn Tiến và Võ Quốc Bảo cùng quê tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long đưa ra xét xử.
Vào đêm ngày 2 tháng 5 năm 2022, bốn đối tượng chở nhau bằng xe máy cướp giật chiếc điện thoại di động của anh Nguyễn Tuấn Hưng.
Khi anh này đang ngồi trong công viên.
Bị hại đuổi theo thì các đối tượng đã dùng tay và mũ bảo hiểm đánh.
Chiếc điện thoại cướp được các đối tượng mang bán chia nhau tiền.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 4 bị cáo tổng cộng 11 năm tù cùng về tội cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Mẫu, 29 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam, bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Cuối tháng 12 năm 2022, tại khu vực phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, phát hiện có một máy hàn để trước sân không có người trông coi.
Mẫu đã lẻn vào và lấy trộm rồi tẩu thoát, sau đó đem đi tiêu thụ.
Sau thời gian lẩn trốn lên vùng núi Đông Giang.
Mẫu bị phát hiện và được di lý về công an quận Cẩm Lệ phục vụ điều tra.